Kể từ ngày 15 tháng 4 năm 2020, doanh nghiệp sẽ bị phạt đến 100 triệu đồng nếu trả lương không đúng hạn cho người lao động.
Từ ngày 15 tháng 4 năm 2020, Nghị định 28 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực lao động.
Bảo hiểm xã hội đưa người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sẽ có hiệu lực.
Theo nghị định này, người sử dụng lao động sẽ bị xử phạt đến 100 triệu đồng đối với hành vi trả lương không đúng hạn cho người lao động.
Mức phạt với các tổ chức cao gấp đôi mức phạt đối với người sử dụng lao động là cá nhân.
Mức phạt được áp dụng đối với hành vi không trả hoặc trả không đủ tiền lương cho người lao động theo thỏa thuận trong hợp đồng lao động.
Không trả hoặc trả không đủ tiền lương cho người lao động làm công việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm.
Trả lương thấp hơn mức quy định tại thang lương, bảng lương đã gửi cho cơ quan quản lý nhà nước.